Đại sứ quán Bỉ tại Hà Nội phối hợp với Học viện Nông nghiệp Việt Nam tổ chức hội thảo tác động của Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam EVFTA đối với sự phát triển bền vững ngành thủy sản.
Kể từ khi thực thi đến nay, thủy sản là một trong những mặt hàng đã tận dụng khá tốt các ưu đãi từ EVFTA.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế, EVFTA sẽ tác động mạnh mẽ, sâu rộng đến xuất khẩu thủy sản những tháng cuối năm khi nhu cầu tiêu thụ tại nhiều nước trong khối tăng mạnh.
Ở một số thị trường xuất khẩu, thủy sản Việt Nam đang có rất nhiều lợi thế để vượt lên chiếm lĩnh thị phần.
Tuy nhiên, các thị trường chủ đạo cũng đang ngày càng có nhiều đòi hỏi khắt khe.
Do đó, về lâu dài, muốn phát triển bền vững trong sân chơi thương mại này, doanh nghiệp cần phải nỗ lực nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chất lượng sản phẩm có hệ thống truy xuất nguồn gốc minh bạch, khoa học để đáp ứng được các yêu cầu liên quan đến chứng nhận xuất xứ.